Chiều nay 20 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Rất nhiều ý kiến lo ngại trước tình trạng mất an toàn thực phẩm đang diễn ra hiện nay.
Theo báo cáo, trong 5 năm qua, cả nước có gần 680.000 cơ sở vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm.
Hơn 66% số cơ sở sản xuất kinh doanh hiện nay chưa được kiểm soát chặt chẽ về điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Giai đoạn 2011-2016, toàn quốc đã ghi nhận hơn 1.000 vụ ngộ độc thực phẩm với hơn 30.000 người mắc.
Tuy nhiên, trong số hơn 678.000 cơ sở vi phạm, mới chỉ có hơn 136.000 cơ sở bị xử lý, phạt tiền trung bình 200.000 đồng một vụ.
Đáng nói là số vi phạm chuyển qua hình sự còn rất thấp.
Qua thảo luận, các đại biểu cũng cho rằng để xảy ra tình trạng trên.
Không phải do hệ thống pháp lý về vệ sinh an toàn thực phẩm của nước ta chưa đầy đủ.
Mà là do công tác chỉ đạo điều hành của các cấp ngành chưa thực sự hiệu quả.
Các đại biểu lấy dẫn chứng, hiện nay còn nhiều hộ nông dân trồng rau thì chỗ này để ăn, chỗ kia để bán.
Hay gần đây xảy ra nhiều vụ ngộ độc rượu nghiêm trọng gây chết người.
Các đại biểu cho rằng báo cáo cần chỉ rõ hơn việc xử lý vi phạm, đặc biệt là trách nhiệm người đứng đầu.
Đồng thời rà soát lại các giải pháp như nguồn nhân lực trong điều kiện giảm biên chế như hiện nay.